Chiều nay 11 tháng 2 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp của Thường trực Chính phủ về tình hình Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và những nhiệm vụ trọng tâm sau Tết.
Trong dịp Tết, có lúc, có nơi vẫn còn tình trạng pháo nổ, vẫn còn tình trạng tai nạn giao thông với số lượng người chết còn cao, tình trạng say rượu diễn ra vẫn còn cao, nhất là tình trạng tai nạn giao thông.
Với mục tiêu nâng cao đời sống của nhân dân thì nhiều địa phương đã thực hiện tốt mục tiêu này nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Thủ tướng hoan nghênh các cơ quan, các nhà hảo tâm đã hỗ trợ, giúp đỡ các đối tượng yếu thế và gia đình chính sách, những vấn đề thường vấp phải trong dịp Tết như vệ sinh an toàn thực phẩm đã được khắc phục và đạt kết quả đáng mừng.
Năm 2019 là năm tăng tốc thực hiện kế hoạch 5 năm phát triển kinh tế xã hội và 50 năm thực hiện di chúc của Bác Hồ.